Tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định, không chỉ có nhiều khu vực bị ngập sâu sạt lở chia cắt.
Mà tại quốc lộ 19C đoạn qua đây cũng đã bị nước lũ khoét sâu, tạo hàm ếch nguy hiểm.
Buộc cơ quan chức năng phải rào chắn, cấm toàn bộ phương tiện qua lại để bảo đảm an toàn.
Từ 15 giờ chiều ngày 10 tháng 11, lực lượng chức năng huyện Vân Canh đã phải dựng rào chắn.
Cấm toàn bộ phương tiện qua lại tại km 29 + 500 quốc lộ 19C thuộc Tân Thuận, thị trấn Vân Canh để đảm bảo an toàn.
Điểm sạt lở do ống cống bị vỡ, cuốn trôi thân đường rộng khoảng 10 m.
Âm sâu 3 m tạo thành hàm ếch, rất nguy hiểm cho phương tiện qua lại.
Tuyến quốc lộ này bị tắc nhiều giờ qua khiến hàng trăm phương tiện phải nằm chờ đợi trong mỏi mệt.
Tôi từ Đắk Nông về nhưng mà cũng đường này sạt lở cũng ách tắc từ sáng tới giờ cũng chưa có biết khi nào mà đỡ về lại.
Các ngành chức năng đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường.
Để khắc phục sự cố thông đường.
Giải pháp tạm thời là đưa ống bi vào để thay thế đường ống bị vỡ.
Đồng thời bồi đắp đá răm để tạo vững chắc cho nền móng đường.